Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ phát động giải thưởng báo chí tuyên truyền về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả năm.
Giải thưởng báo chí tuyên truyền về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả được tổ chức nhằm mục đích nâng cao nhận thức trách nhiệm của cộng đồng về sử dụng năng lượng trong bối cảnh nắng nóng diễn ra trên diện rộng ở nhiều địa phương.
Lượng mưa sụt giảm khiến lưu lượng nước về các hồ thủy điện thấp hơn nhiều so với trung bình nhiều năm. Nhu cầu sử dụng điện cho phát triển kinh tế và đời sống của nhân dân tăng cao. Đồng thời, tôn vinh những tác giả, tác phẩm xuất sắc, tiêu biểu về tuyên truyền sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
giải thưởng báo chí tuyên truyền về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả trong bối cảnh nắng nóng diễn ra trên diện rộng ở nhiều địa phương